Tập chương trình xin kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới.
Cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày.
Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đồng ý kiến nghị về việc rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi tiêm vaccine AstraZeneca.
Từ 8 đến 12 tuần xuống còn 6 tuần.
Nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch, thành phố Hà Nội tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quét mã QR code phục vụ công tác quản lý truy vết.
Hà Nam chỉ áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, một phần của 12 trên 21 phường, xã thuộc thành phố Phủ Lý.
Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên yêu cầu các ngành, các cấp phải hình dung được những tình huống phát sinh.
Khi mở cửa trở lại để không tạo ra ùn ứ và đảm bảo các quyền đi lại, hoạt động của người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có những dấu hiệu tích cực sau ngày xét nghiệm diện rộng đầu tiên.
Tỷ lệ phát hiện ca dương tính ở vùng xanh là 0,1%, vùng cận xanh 0,3%, vùng vàng 0,3%, vùng cam 0,5% và vùng đỏ.
0,7%. Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 thành phố Phú Quốc, Kiên Giang cho biết.
Việc xét nghiệm nCoV sẽ tiếp tục được diễn ra trong những ngày tới đối với 100% người dân trên toàn đảo.
Nhằm bóc tách sạch F0 ra khỏi cộng đồng và các khu cách ly, phong tỏa.
Từ 0 giờ ngày 24 tháng 9, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho phép nhà hàng, quán ăn, cà phê mở bán không quá 50% công suất và hoạt động đến 22 giờ hàng ngày.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Ủy ban nhân dân tp hcm đồng ý kiến nghị về việc rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi tiêm vaccine AstraZeneca.
Từ 8 đến 12 tuần xuống còn 6 tuần.
Trước đó, ngày 9 tháng 9, Sở Y tế tp hcm có văn bản.
Kiến nghị Bộ Y tế cho phép rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi tiêm vaccine AstraZeneca.
Hoặc Pfizer thay thế từ 8 đến 12 tuần xuống còn 6 tuần.
Nhằm tăng cường độ bao phủ vaccine trên địa bàn thành phố.
Ngày 20 tháng 9, Bộ Y tế có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Hướng dẫn về khoảng cách tiêm mũi 2 vaccine covid mười chín AstraZeneca.
Vì trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An và Sở Y tế tp hcm.
đề xuất rút ngắn khoảng cách tiêm mũi hai vaccine covid mười chín astrazeneca
Đối với người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca.
Tại công văn này, Bộ Y tế cho biết.
Hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất vaccine AstraZeneca.
Là sau khi tiêm mũi 1 từ ngày thứ 22.
thì hiệu lực bảo vệ của vaccine đạt sáu mươi chín hai
Sau khi tiêm mũi hai dưới 6 tuần đạt 55,1.
Từ 6 đến 8 tuần đạt 59.
Và sau 12 tuần đạt 80.
Cũng theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Thì mũi hai nên được tiêm trong khoảng từ 4.
Đến 12 tuần sau mũi một.
Còn theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Khoảng cách giữa hai mũi vaccine AstraZeneca.
Là từ 8 đến 12 tuần.
Bộ Y tế đã hướng dẫn tiêm mũi hai.
Bằng vaccine AstraZeneca.
Hoặc vaccine Pfizer.
Là sau 8 đến 12 tuần.
Kể từ ngày được tiêm mũi một.
Theo quyết định số 3588 ngày 26 tháng 7.
Và công văn số 6030 ngày 27 tháng 7.
Do đó, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tỉnh, thành phố.
Căn cứ và khuyến cáo của WHO.
Hướng dẫn của nhà sản xuất.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về tiến độ tiêm chủng, hiệu lực của bảo vệ khi tiêm mũi hai.
Để tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Về thời gian tiêm vaccine mũi hai.
Cho người đã tiêm mũi một bằng vaccine AstraZeneca.
Thời gian tối thiểu giữa hai mũi vaccine.
Phải đảm bảo tuân thủ theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Và phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Đáp ứng được công tác phòng chống dịch.
Nếu được Ủy ban nhân dân tp hcm cho phép.
Áp dụng khoảng cách tiêm mũi 2 như trên, Sở Y tế sẽ chỉ.
Đạo các đơn vị tiêm chủng thực hiện tiêm vaccine mũi hai.
Bằng vaccine AstraZeneca.
Hoặc vaccine Pfizer.
Cho những người đã được tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca.
Phải thông tin đầy đủ.
Giải thích rõ hiệu lực bảo vệ.
Theo các thời điểm tiêm mũi hai.
Tính an toàn về khoảng cách tiêm mũi hai.
Để người dân biết và đồng thuận tham gia.
Nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch.
Thành phố Hà Nội tiếp tục đẩy mạnh.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quét mã QR code.
Phục vụ công tác quản lý, truy vết.
Cụ thể, các cơ quan, đơn vị.
Cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cơ sở dịch vụ.
Bắt buộc phải thực hiện tạo mã qr.
Địa điểm tại địa chỉ.
Và kiểm soát người ra vào bằng việc quét mã.
Công dân trên địa bàn.
Bắt buộc phải thực hiện việc quét mã qr.
Khi ra vào các địa điểm công cộng.
Cơ quan, đơn vị, cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, cơ sở dịch vụ.
Trường hợp công dân không có điện thoại thông minh.
Thì sử dụng căn cước công dân.
Hoặc thẻ bảo hiểm y tế có mã qr.
Để quét mã.
Thống nhất kích thước tối thiểu mã qr.
Khi in ra như sau.
Đối với mã qr địa điểm 15 x 15 cm.
Đối với mã qr cá nhân.
Hiện tại, các tổ chức cá nhân.
Sử dụng bốn ứng dụng.
Để tạo và quét mã qr.
Kiên quyết dừng hoạt động.
Với cơ sở không quét mã.
Chiều 22 tháng 9.
Tại cuộc họp giao ban giữa Sở Chỉ huy thành phố.
Với cơ sở chỉ huy các sở.
Ban ngành, quận huyện, thị xã.
Và xã phường, thị trấn.
Về việc triển khai thực hiện chỉ thị 22.
Đồng chí Chử Xuân Dũng.
Phó Chủ tịch Ubnd tp.
Phó chỉ huy trưởng Sở Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hà Nội yêu cầu.
Các sở ngành, quận huyện, thị xã.
Cần tuyên truyền, vận động người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Cũng như thông điệp 5K.
Chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Các quận huyện phải triển khai nghiêm túc.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, hậu kiểm.
Xử lý các trường hợp vi phạm.
Nhất là tại các trung tâm thương mại.
Các cửa hàng dịch vụ.
Trong trung tâm thương mại chỉ được hoạt động.
Theo đúng danh mục tại chỉ thị 22.
Và cần đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch.
Giữ khoảng cách, thực hiện 5K.
Cơ sở nào vi phạm kiên quyết yêu cầu dừng hoạt động.
Đồng thời yêu cầu các địa phương, đơn vị.
Tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quét mã qr code.
Phục vụ công tác quản lý, truy vết.
Muốn tạo điểm quét QR để quản lý thông tin.
Người ra vào, cung cấp cho cơ quan chức năng.
Trong trường hợp cần thiết thì thực hiện như sau.
Chủ địa điểm đăng ký để sử dụng.
Được tính năng quét mã qr.
Và quản lý được thông tin người ra vào.
Truy cập trang web.
Chọn mục đăng ký địa điểm.
Và nhập đầy đủ thông tin về địa điểm cần đăng ký.
Tên địa điểm, thông tin về địa điểm.
Họ và tên người đăng ký.
Số điện thoại di động của người đăng ký.
Sau khi đã điền đủ thông tin.
Chọn tiếp tục bước.
Hai.
Điền mã OTP.
Là mã gồm 6 chữ số sẽ được gửi đến số điện thoại của người đăng ký.
Và chọn tiếp tục bước 3.
Chọn tải xuống mã QR của địa điểm.
Để lưu hình ảnh mã QR về máy tính.
Và in để dán ở lối ra vào.
Sau đó chọn quản lý địa điểm.
Để chuyển sang bước hai.
Chủ địa điểm yêu cầu khách ra vào.
Xuất trình mã qr để mình quét.
Ghi nhận lượt ra vào.
Người kiểm soát địa điểm mở ứng dụng Bluezone.
Và chọn tính năng kiểm tra mã qr.
Chọn địa điểm kiểm soát.
Là nơi mà người kiểm soát đang đứng.
Để tiến hành quét mã qr.
Người ra vào.
Sau khi chọn địa điểm.
Người kiểm soát quét mã qr của người ra vào.
Có thể quét trực tiếp mã trên điện thoại.
Mã qr được in ra giấy.
Hoặc mã qr của thẻ bảo hiểm y tế.
Sau khi quét thành công.
Màn hình sẽ hiện ra thông tin của người ra vào.
Và tình trạng khai báo y tế.
In mã QR được cung cấp.
Dán ở lối ra để khách sử dụng điện thoại thông minh quét mã khi đi qua.
Hà Nam chỉ áp dụng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16.
Một phần của 12 trên 21 phường xã.
Thuộc thành phố Phủ Lý.
Thay vì áp dụng giãn cách xã hội toàn bộ thành phố Phủ Lý.
Thì theo quyết định mới của tỉnh Hà Nam.
Việc giãn cách tại Phủ Lý đã thu hẹp phạm vi.
Xuống còn một phần của 12 trên 21 phường xã.
Các phường xã có phần áp dụng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 gồm.
Châu Sơn, Lê Hồng Phong, Thanh Châu, Thanh Tuyền, Liêm Chính, Trần Hưng Đạo.
Hai Bà Trưng, Minh Khai, Lương Khánh Thiện, Quang Trung, Phù Vân và Liêm Trung.
Thời gian áp dụng giãn cách xã hội là từ giờ ngày 24.
hai mươi bốn tháng chín
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Nam.
Đã lập bản đồ Covid-19 thành phố Phủ Lý.
Để phân vùng các vùng nguy cơ cao, vùng đỏ.
Vùng nguy cơ, vùng cam.
Vùng có nguy cơ, vùng vàng.
Và xác lập vùng an toàn, vùng xanh.
Theo CDC Hà Nam.
Đến hết ngày 23 tháng 9.
Có thêm 4 công nhân trong cùng một công ty ở khu công nghiệp Châu Sơn.
Hay học sinh trường trung học cơ sở Trần Quốc Toản.
Và một học viên trường trung cấp kỹ thuật mật mã.
Đều ở thành phố Phủ Lý.
Dương tính với SARS-CoV-2.
như vậy kể từ khi phát hiện bệnh nhân sáu trăm tám mươi bảy nghìn bốn trăm bảy mươi
Ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân.
vào ngày mười chín tháng chín
Chín, Hà Nam đã có 56 ca nhiễm covid mười chín.
Trước diễn biến của dịch Covid-19 tại Hà Nam.
Bà Lê Thị Thủy, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam.
Yêu cầu bằng mọi giá phải dập được dịch sớm.
Bên cạnh đó, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam.
Chỉ đạo các đơn vị thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Phải đảm bảo cung cấp lương thực, thực phẩm, thuốc men.
Nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân.
Huy động một cách tối ưu nhất các lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Đẩy mạnh công tác tiêm phòng ở các xã phường chưa có f.
Để bảo vệ vùng xanh.
Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Yêu cầu các ngành, các cấp.
Phải hình dung được những tình huống phát sinh.
Khi mở cửa trở lại.
Để không tạo ra ủn ứ.
Và đảm bảo các quyền đi lại hoạt động của người dân.
Ông nên đánh giá thành phố Thủ Đức.
Đã nỗ lực, cố gắng và đạt được những kết quả quan trọng.
Góp phần cho thành phố Hồ Chí Minh.
Có thêm một địa phương cơ bản kiểm soát.
Được dịch bệnh theo tiêu chí của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, ông cũng nêu lên.
Một số hạn chế như công tác an sinh xã hội.
Do vậy, ông yêu cầu thành phố Thủ Đức.
Tiếp tục tập trung hơn thực hiện công tác.
An sinh xã hội một cách công khai, minh bạch.
Và không để ra sót lọt cũng như không hỗ trợ trùng lặp.
Chúng ta không thể tiếp tục.
Kéo dài giãn cách nghiêm ngặt mà cần phải.
Từng bước mở dần, thích ứng an toàn.
Để kinh tế phục hồi và các hoạt động xã hội.
Dần trở lại bình thường, ông Nên nói.
Người đứng đầu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng tình với kế hoạch mở cửa trở lại.
Của thành phố Thủ Đức.
Ông cho rằng cần xây dựng các chiến lược y tế.
Bài bản trong bình thường mới.
Chiến lược an sinh xã hội thì phải tính đến việc làm.
Chỗ ở cho công nhân và người lao động.
Theo ông Nên, khi công nhân lao động.
Có việc làm thì gánh nặng an sinh sẽ giảm.
Nhưng việc mở cửa các hoạt động.
Để người dân có việc làm thì phải tính đến.
Chỗ ở phải an toàn dịch bệnh.
Vì vậy, ông yêu cầu thành phố Thủ Đức.
Rà soát các khu vực nhà ở chật hẹp.
Không đảm bảo môi trường bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Và có kế hoạch kêu gọi đầu tư.
Đối với việc kiểm soát đi lại.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Bí thư Nguyễn Văn Nên cho rằng.
Dù số lượng người được ra đường rất ít.
Nhưng việc dừng xe quét mã qr.
Vẫn tạo ra ùn ứ tại các chốt.
Khi bước vào trạng thái bình thường mới.
Số người ra đường cao gấp nhiều lần hiện nay.
Mà thực hiện giải pháp như vậy.
Để kiểm tra thẻ xanh covid là không ổn.
Theo ông Nên.
Hạn chế của thành phố Thủ Đức.
Cũng là vấn đề chung của thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, ông đề nghị thành phố Thủ Đức.
Nỗ lực các sáng kiến, sáng tạo và thử nghiệm mô hình quản lý phù hợp.
Trong thời kỳ bình thường mới.
Để có thể nhân rộng ra toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, ông cũng yêu cầu.
Các ngành các cấp phải hình dung được.
Những tình huống phát sinh khi mở cửa trở lại.
Để công tác quản lý kiểm soát.
Không tạo ra ùn ứ và đảm bảo các quyền đi lại.
Hoạt động giao thương, sinh hoạt của người dân.
Trước đó, Bí thư Thành ủy.
Thành phố Thủ Đức Nguyễn Văn Hiếu cho biết.
Từ ngày 28 tháng 8 đến ngày 21 tháng 9.
Số ca mắc covid mười chín.
Trên địa bàn giảm liên tục.
Gần nhất là tuần từ 15.
Đến ngày 21 tháng 9.
Số ca mắc mới giảm liên tục so với 2 tuần liền kề.
Và giảm hơn 69.
So với tuần cao nhất trong đợt dịch.
Đến nay, tỷ lệ người trên 18.
mười tám tuổi ở thành phố thủ đức
Đã tiêm ngừa mũi một đạt gần.
99,6, mũi hai đạt ba mươi sáu.
Địa phương này phấn đấu.
Đến ngày 30 tháng 9 sẽ có
Người dân đã tiêm ngừa.
Người dân là F đã khỏi bệnh.
Trên địa bàn sẽ được cấp thẻ xanh covid mười chín.
Để thuận lợi khi tham gia các hoạt động xã hội.
Ông Hiếu cho biết.
Thành phố Thủ Đức đang xây dựng các kế hoạch.
Phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế.
Theo các giai đoạn cụ thể.
Trong phục hồi có xác định lộ trình lĩnh vực.
Ngành nghề ưu tiên để nới lỏng dần từng bước.
Thí điểm khởi công lại các công trình dự án.
Trong đó có các dự án tư nhân.
Trên cơ sở đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Riêng trong ngày 23 tháng 9.
Thành phố Thủ Đức đã tổ chức thi công.
Trở lại bốn công trình trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có những dấu hiệu tích cực.
Sau ngày xét nghiệm diện rộng đầu tiên.
Tỷ lệ phát hiện ca dương tính ở vùng xanh.
Vùng cận xanh 0,3.
Vùng vàng ba.
Vùng cam 0,5.
và vùng đỏ 0,7.
Thông tin về tình hình dịch bệnh.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi họp báo định kỳ chiều 23 tháng 9.
Ông Phạm Đức Hải.
phó trưởng bang chi đạo phòng chống dịch covid mười chín
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tính đến 18 h ngày 22 tháng 9.
Thành phố ghi nhận 354.193 trường hợp mắc bệnh.
Được Bộ Y tế công bố.
Đang điều trị cho 40.973 người.
Theo ông Phạm Đức Hải.
Trong ngày 22 tháng 9.
Có 3 773 bệnh nhân nhập viện.
3.258 bệnh nhân xuất viện.

Cũng theo ông Hải.
Nếu ngày 19 tháng 9.
Thành phố có 2.342 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Thì ngày 22 tháng 9.
Chỉ còn 2.056 bệnh nhân.
Đó là một tín hiệu lạc quan.
Thông tin về công tác xét nghiệm diện rộng.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm.
Phó giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh.
HCDC cho biết.
Thành phố đang có những dấu hiệu tích cực.
Sau ngày xét nghiệm diện rộng đầu tiên, tỷ lệ dương tính.
Ở vùng xanh là một.
Vùng cận xanh là 0,3.
Vùng vàng là ba.
Vùng cam là năm.
Và vùng đỏ là bảy.
Về truy vết quản lý F1.
Bác sĩ Tâm cho biết thành phố vẫn duy trì.
Song ít hơn trước.
F1 hầu như cùng nhà.
Với f nên được quản lý song song với f.
Ngoài ra ở vùng xanh.
Số ca nhiễm giảm, việc đi lại thoáng hơn.
Nên khâu truy vết F1 sẽ được tăng cường.
Và cách ly như trước đây.
Hiện F1 đang cách ly tập trung.
và cách ly tại nhà là mười chín năm trăm linh
Thông tin thêm về công tác xét nghiệm.
Cho lực lượng mai táng.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Nhân viên dịch vụ mai táng được xét nghiệm.
Như người bình thường khác.
Nạn nhân tử vong do Covid-19 đã có lực lượng quân đội phụ trách.
Dịch vụ mai táng chủ yếu phụ trách.
Trường hợp tử vong không do covid mười chín.
Các công ty dịch vụ mai táng gắn kết với bệnh viện.
Và có hợp đồng để xử lý thi hài.
Sau khi qua đời.
Do đó các bệnh viện sẽ hỗ trợ đối tượng này.
Về chăm sóc f tại nhà.
Theo bà Mai.
Đây là mô hình của thành phố Hồ Chí Minh được Bộ Y tế đánh giá rất cao.
Hướng đến mục tiêu giảm thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Thành phố đã ban hành nhiều chính sách.
Chăm lo cho f tại nhà.
Như cung cấp túi thuốc ABC.
Tặng túi quà, chăm sóc tinh thần.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành gồm 1.500 bác sĩ tư vấn.
Đặc biệt chỉ có tp hcm.
Trong thời gian sớm nhất và nhanh nhất.
Đồng loạt thành lập 500 trạm y tế lưu động.
Theo dõi f tại nhà.
Với sự hỗ trợ của lực lượng quân y.
Về việc thành lập tổ hướng dẫn chăm sóc f tại nhà.
Bên cạnh các tổ quân y, trạm y tế.
Là động thái tăng cường và hỗ trợ tốt nhất.
Cho f tại nhà.
Cơ cấu của tổ có bí thư, phó bí thư đảng ủy.
Phường xã, hội phụ nữ.
Thường xuyên gọi điện chăm lo.
Đáp ứng các nhu cầu của người bệnh.
Kể cả về tinh thần.
Nhằm có sự quan tâm tốt nhất cho người dân.
Giải thích về thông tin.
Thành phố Thủ Đức ngừng tiêm vaccine covid mười chín cho người dân.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết.
Thành phố Thủ Đức chỉ tạm dừng tiêm vaccine.
Tại các điểm tiêm cố định của 34 phường.
Để tập trung xét nghiệm.
Từ ngày 22 đến ngày 30 tháng 9.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân 34 phường.
Sẽ tiếp tục ra soát trường hợp người dân.
Trên địa bàn chưa tiêm mũi một.
Và đến thời điểm tiêm mũi hai vaccine phòng covid mười chín.
Verocell để mời đến tiêm.
Tại các trạm y tế phường.
Tiếp tục kiểm soát lưu thông, thông tin về tiến độ tiếp nhận.
Giải quyết giấy phép lưu thông cho người lao động, công chức, viên chức, cán bộ.
Đi làm sau ngày 30 tháng 9.
Thượng tá Huỳnh Quang Tiến.
Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm cho biết.
Đơn vị đã tiếp nhận.
Danh sách từ 17 sở ngành.
Với tổng số người là trên 7.500.
Công an thành phố đang cập nhật vào phần mềm quản lý.
Để kiểm soát lưu thông trên đường.
Để hạn chế thủ tục cấp đổi giấy đi đường.
Và việc lạm dụng giấy thông hành không đúng mục đích.
Công an thành phố đề xuất phương án giải quyết.
Cho người lao động, công nhân viên chức, cán bộ.
Được phép lưu thông đến trụ sở làm việc.
Theo thời gian từ 6 giờ 30 phút đến 8 giờ.
Và 16 h 30 đến 18 h hàng ngày.
Và lưu thông từ nơi ở đến trụ sở làm việc.
Với các trường hợp ra đường thực hiện nhiệm vụ.
Ngoài khung giờ và tuyến đường.
Thượng tá Huỳnh Quang Tiến cho biết.
Vẫn sử dụng giấy đi đường đã cấp.
Trường hợp đổi ca bị nhiễm sars cov hai.
Thì đổi giấy.
Trường hợp đặc biệt thì công an thành phố cấp bổ sung giấy đi đường.
Và xem xét giải quyết từng đơn vị.
Liên quan đến việc tập huấn xét nghiệm.
Cho lực lượng shipper.
Ông Từ Lương, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã tạo tài khoản cho 33 trên 34 doanh nghiệp.
Quản lý shipper.
Tạo kênh liên lạc giữa các sở và tổ kỹ thuật.
Bảo đảm vận hành đơn trơn tru.
Việc khai báo kết quả xét nghiệm.
Đến nay, 19 trên 33 doanh nghiệp.
Hơn 60% đã thực hiện đầy đủ khai báo điện tử.
Cập nhật kết quả.
trung tâm chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín
Thành phố Phú Quốc, Kiên Giang cho biết.
Việc xét nghiệm ncov.
Sẽ tiếp tục được diễn ra trong những ngày tới.
Đối với 100% người dân trên toàn đảo.
Nhằm bóc tách sạch F ra khỏi cộng đồng.
Và các khu vực cách ly phong tỏa.
Theo người đứng đầu chính quyền thành phố đảo.
Nguồn lây SARS-CoV-2 cho người dân Phú Quốc.
Chắc chắn từ đất liền đến cảng Vịnh Đầm.
Nơi đây có các tàu chở hàng.
Từ đất liền cập bến.
Virus SARS-CoV-2 nhiễm vào công nhân.
Của đội bốc vác 17 người.
Các F0 trong đội này tiếp tục lây cho những người khác.
Bước đầu, địa phương xác định nguồn lây.
Từ những người bốc vác.
Và kịp thời khoanh vùng các nơi có ca bệnh.
Các F0, F1 tăng nhưng đều trong khu phong tỏa.
Hiện tổ công tác của tỉnh Kiên Giang.
Do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Thanh Nhàn dẫn đầu.
Đang chỉ đạo việc phòng chống dịch tại Phú Quốc.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Phú Quốc thực hiện cơ bản việc phong tỏa.
Truy vết, xét nghiệm thần tốc để sớm phát hiện các F0.
Để Phú Quốc trở lại trạng thái bình thường mới vào ngày 30 tháng 9.
Bí thư Tỉnh ủy Kiên Giang Đỗ Thanh Bình.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Đẩy mạnh test nhanh toàn dân kết hợp với xét nghiệm PCR.
Tăng cường công tác điều trị, hạn chế tử vong.
Tính toán đảm bảo khu thu dung F F1.
Từ giờ ngày 24 tháng 9.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho phép nhà hàng, quán ăn, cà phê.
Mở bán không quá 50 công suất.
và hoạt động đến 22 giờ hàng ngày.
Từ giờ ngày 24 tháng 9.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An được cho phép trở lại trạng thái hoạt động bình thường mới.
Theo chỉ thị 19.
Theo đó, thành phố cho phép các nhà hàng, quán ăn, cà phê.
Trừ quán ăn uống vỉa hè, khu vực công cộng, hồ điều hòa.
Đường ven sông Lam được hoạt động không quá 50 công suất.
Đảm bảo khoảng cách, quy định phòng dịch.
Và chỉ hoạt động đến 22 giờ hàng ngày.
Đối với nhân viên, người lao động của sở kinh doanh.
Phải xét nghiệm test nhanh hoặc PCR 7 ngày trên một lần.
Đám cưới, đám hỏi, gặp mặt, sự kiện không tụ tập quá 20 người.
Riêng các dịch vụ tại khu vui chơi, giải trí, karaoke, vũ trường.
Massage, sông hơi, quán bar, spa, thẩm mỹ, phòng tập gym.
Yoga, bia, dịch vụ trò chơi điện tử.
Điểm truy cập internet, bể bơi tiếp tục dừng hoạt động.
Ngoài ra, các sở kinh doanh thương mại, dịch vụ.
Không thuộc các loại hình hoạt động nêu trên.
Thì được hoạt động bình thường.
Nhưng phải thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch theo quy định.
Bao gồm cả việc xét nghiệm ngẫu nhiên 20% người lao động.
Theo định kỳ 7 ngày một lần.
Thành phố Vinh cũng cho phép chợ đầu mối Vinh.
Và 25 chợ khác trên địa bàn siêu thị.
Được phép hoạt động, mở bán các mặt hàng.
Trừ hàng ăn uống tại chỗ trong chợ.
Nếu đáp ứng đầy đủ các điều kiện theo quy định.
Các chợ được yêu cầu mở không quá hai lối vào ra.
Lập vách ngăn chống giọt bắn.
Giữa các hộ buôn bán, tổ chức tiêm vaccine cho người làm việc tại chợ.
Địa phương này cũng tạm dừng 13 chốt ra vào thành phố.
Riêng chốt tại cầu Bến Thủy được duy trì.
Đồng thời, lập thêm hai chốt tại khu vực sân bay Vinh và ga Vinh.
Để quản lý công dân đến và về địa phương.
từ ngày mười bốn tháng sáu đến ngày hai mươi ba tháng chín
Nghệ An ghi nhận 1.812 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Tại 21 địa phương.
Không trực tiếp tham gia vào tuyến đầu chống dịch.
Nhưng những công nhân môi trường ở Thừa Thiên Huế.
Hàng ngày vẫn luôn có mặt tại các khu cách ly.
Để thu gom vận chuyển rác thải, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Tại các khu cách ly ở Thừa Thiên Huế.
Mỗi ngày có một lượng lớn rác thải cần xử lý.
Ở đó không chỉ là các loại rác thải.
Sinh hoạt thông thường.
Mà còn là rác thải y tế mang nhiều nguy cơ.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân và mọi người.
Những công nhân thu gom rác.
Luôn phải tuân thủ những quy trình nghiêm ngặt.
Hàng ngày, 30 công nhân thuộc công ty môi trường.
Và đô thị Huế.
Cùng 5 xe chuyên dụng được phân chia thành các tổ.
Để thực hiện công tác thu gom.
Và vận chuyển chất thải.
Tại các khu vực cách ly trên địa bàn tỉnh.
Tại các khu cách ly.
Rác thải sẽ được thu gom.
Xử lý với tần suất một lần trên một ngày.
Khi có nhiều công nhân cách ly tập trung hơn.
Thì việc thực hiện thu gom rác diễn ra.
Với tần suất 2 lần trên ngày.
Anh Nguyễn Thất Tính.
Công nhân Công ty Môi trường và Đô thị Huế cho biết.
Thực hiện công tác thu gom rác thải.
Tại nơi có đầy nguy cơ nhiễm bệnh.
Do vậy, khi đến các khu cách ly.
Luôn phải đảm bảo quy trình nghiêm ngặt.
Thu gom đến đâu phun khử đến đó.
Từ khâu thu gom đến khâu đưa đi xử lý.
Phải đảm bảo quy trình tránh lây nhiễm.
Ông Trần Quốc Khánh.
Tổng Giám đốc Công ty Môi trường và Đô thị Huế cho biết.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Cho lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ thu gom.
Xử lý rác thải ở khu cách ly.
Tất cả công nhân đều được tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Tập huấn và trang bị đầy đủ đồ bảo hộ.
Hàng tuần, đơn vị đều phối hợp với các cơ sở y tế.
Tiến hành test nhanh cho các công nhân.
Để kịp thời phát hiện ca bệnh nếu có.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều 24 tháng 9.
Xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh.
Của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Để có được những thông tin chính xác nhất.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.